Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã thu giữ gần 100 thùng trứng gia cầm trong khoang hàng của hai xe khách từ Lào Cai về Vĩnh Phúc để tiêu thụ.
Qua kiểm tra ban đầu xác định hai xe khách gồm xe khách biển kiểm soát 88B 004.47 do lái xe Trần Hoài Nam.
Sinh năm 1969, trú tại xã Hội Hộp, huyện Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, chở 56 thùng giấy đựng trứng gia cầm và xe khách biển kiểm soát 88B 004.98 do lái xe Nguyễn Văn Mến.
Sinh năm 1976, trú tại xã Yên Phương, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, chở 41 thùng giấy đựng trứng gia cầm.
Tất cả 97 thùng giấy trên được để dưới khoang hàng hóa của hai xe khách với tổng số.

Trên các thùng giấy này có in chữ của Trung Quốc.
Theo lời khai của hai lái xe thì toàn bộ số hàng trên được một người đàn ông không rõ tên tuổi nhờ vận chuyển từ khu vực phường Phố Mới, thành phố Lào Cai về tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại thời điểm kiểm tra, các lái xe không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản kiểm tra.
Và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa và phương tiện kể trên để tiếp tục.
theo lời khai của hai lái xe các lái xe không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản kiểm tra